Đà Nẵng đảm bảo nhu cầu bức thiết cho người dân tại điểm nóng COVID-19.
Giảm thuế để tiếp sức cho các doanh nghiệp vượt qua dịch bệnh COVID-19.
Chi tiết sẽ có trong tiêu điểm kinh tế ngày hôm nay.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay, ngày 7 tháng 8 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, sau miền Nam.
Bộ Công Thương quyết định thành lập tổ công tác đặc biệt nhằm đảm bảo nguồn cung hàng hóa.
Và hỗ trợ duy trì hoạt động sản xuất kinh doanh cho các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương miền Bắc và miền Trung.
Tổ công tác có nhiệm vụ nắm sát diễn biến thị trường và nhu cầu hàng hóa thiết yếu.
Của các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương miền Bắc và miền Trung.
Nhất là các tỉnh thành phố đang áp dụng biện pháp giãn cách theo nguyên tắc.
Các biện pháp phòng bệnh, duy trì sản xuất.
Bên cạnh đó tổng hợp các.
Khó khăn vướng mắc phát sinh trong cung ứng hàng hóa thiết yếu tại các tỉnh thành phố.
Tham mưu đề xuất hướng xử lý để báo cáo ban chỉ đạo cung ứng hàng hóa dịch vụ thiết yếu.
Và hỗ trợ duy trì sản xuất kinh doanh cho các tỉnh thành phố trên cả nước.
Thưa quý vị, hơn 31.000 hộ gia đình với gần 127.000 nhân khẩu trên địa bàn 5 phường.
Bao gồm An Hải Bắc, Thọ Quang, Mân Thái, Nại Hiên Đông và Phước Mỹ.
Thuộc quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Đang được áp dụng theo đúng tinh thần chỉ thị số 16.
Và hiện nay kế hoạch cung ứng hàng hóa phục vụ nhu cầu thiết yếu của người dân.
Trong vùng cách ly y tế này cũng đang được triển khai một cách tích cực.
Quan điểm của thành phố là sẽ tạo mọi điều kiện có thể hỗ trợ tối đa cho người dân.
Ghi nhận sau của phóng viên antv tại Đà Nẵng.
Ở thời điểm này, Sơn Trà là điểm nóng của dịch bệnh Covid-19.
Vì liên quan đến chuỗi ca lây nhiễm tại cảng cá Thọ Quang.
Và công ty thủy sản miền Trung.
Hộ gia đình bị phong tỏa, nội bất xuất, ngoại bất nhập.
Mọi nhu cầu thiết yếu về lương thực thực phẩm của người dân.
Đều phụ thuộc vào nguồn hàng từ bên ngoài.
Hiện nay, trên địa bàn quận Sơn Trà có một trung tâm thương mại.
Năm siêu thị tổng hợp và nhiều cửa hàng thiết yếu khác.
Đây đều là các kênh phân phối đã được rà soát và cung ứng cho các phường.
Liên kết với lại các đơn vị cung ứng hàng hóa.
Có uy tín như là Vinmart, Vincom, rồi các cái tập đoàn, các cái công ty cung cấp lương thực, nhu yếu phẩm.
Thành lập quận là thành lập mỗi địa phương như vậy là có một tổ.
Tăng cường gồm có tổ trưởng là một trưởng hoặc phó phòng của quận.
Cùng với cán bộ nhân viên của các khối.
Về dưới đó để cùng với hỗ trợ địa phương.
Như vậy, năm phường đều hoạt động theo cơ chế liên kết với các siêu thị.
Để mặt hàng thiết yếu khi đến tay người dân đều đảm bảo chất lượng.
Tổ Covid 19 cộng đồng tại mỗi khu dân cư sẽ đảm nhận vai trò là tổ cung ứng hàng hóa.
Người dân lên danh sách mặt hàng cần mua, chuyển đồ đến tổ trưởng.
Tổ trưởng sẽ tổ chức.
Nhận đơn hàng, đặt mua hàng, thanh toán và phân phối đến cho người dân.
Ở dưới các tổ dân phố, các đồng chí tổ trưởng tổ dân phố là người đảm nhận.
Tổng hợp danh sách của các hộ dân cư có nhu cầu mua nhu yếu phẩm.
Định kỳ là 3 ngày một lần.
Và Ủy ban nhân phường làm việc với các nhà cung ứng.
Để đảm bảo nguồn nhu yếu phẩm cần thiết đến người dân.
Các tổ tình nguyện và các tổ phòng chống dịch.
Chúng tôi sẽ đáp ứng mọi yêu cầu của người dân.
Tùy theo gia đình, theo cái bức hàng như vậy.
Họ làm, họ cân ra số lượng.
Rồi nhân với thành tiền, rồi tổng.
Tiền họ đưa thì các cái tổ tình nguyện họ sẽ tập hợp.
Và chỉ khi nào cung ứng họ cung ứng không được.
Thì họ cũng sẽ báo về cho các cô biết.
Còn nếu không nói chung là đáp ứng đúng.
Ngoài đảm bảo nguồn cung ứng hàng hóa.
Đà Nẵng còn nghiên cứu và nhân rộng mô hình.
Hộ khá giả hỗ trợ hộ khó khăn hơn trong khu dân cư.
Có thể thấy bằng nhiều cách làm khác nhau.
Song thành phố đã kịp thời đáp ứng được nhu cầu bức thiết của người dân.
Giúp họ vơi bớt nỗi lo.
Và yên tâm ở nhà cách ly chống dịch.
Thưa quý vị, nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Đang phải giãn cách xã hội vì dịch bệnh COVID-19.
Đây thực sự là điều không mong muốn.
Bởi nó đã làm cho các doanh nghiệp rơi vào tình trạng khó khăn.
Thấu hiểu điều đó, chính phủ đã chia sẻ.
Bằng cách giảm 30% thuế thu nhập doanh nghiệp.
Giảm 50% số thuế phải nộp phát sinh.
Từ hoạt động kinh doanh trong mọi lĩnh vực.
Và thời hạn áp dụng việc giảm thuế.
Được thực hiện trong năm 2021.
Đây có thể được coi là giải pháp giúp cho doanh nghiệp.
Bớt đi phần nào gánh nặng tài chính.
Và nhằm phục hồi sản xuất vượt qua đại dịch COVID-19.
Hơn một năm nay, doanh nghiệp này phải đối mặt.
Với rất nhiều khó khăn chồng chất.
Đơn hàng xuất khẩu không có, sản phẩm bị tồn đọng.
Nhân sự buộc phải cắt giảm.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín.
Việc đóng thuế thu nhập doanh nghiệp.
Cũng như nhiều loại thuế phí khác.
Như tiền thuế đất, tiền vay ngân hàng.
Đang là vấn đề lớn đối với công ty này trong thời điểm hiện nay.
Khi mà nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Đang phải thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Nhà nước có cái chính sách là giảm thuế.
Rồi hỗ trợ doanh nghiệp.
Thì nói chung là cũng giúp đỡ doanh nghiệp.
Một phần vượt qua cái khó khăn.
Tôi đánh giá cao cái sự quan tâm của Chính phủ.
đối với các doanh nghiệp vừa và nhỏ
Các doanh nghiệp.

Như chúng tôi.
Việc chính phủ thực hiện các chính sách giảm thuế, phí.
Được đánh giá có tác động tích cực.
Góp phần tháo gỡ khó khăn.
Ổn định hoạt động sản xuất kinh doanh.
Cũng như duy trì đà tăng trưởng.
Trong thời buổi mà Covid rất là khó khăn.
Rất nhiều doanh nghiệp gặp cái tình trạng.
Là gần một số doanh nghiệp thì gần như đình trệ.
Một số doanh nghiệp thì gặp.
Cái trường hợp là cực kỳ khó khăn.
Cái việc mà nhà nước.
Có những cái chính sách về giãn giảm thuế.
Cho doanh nghiệp lúc này là rất là kịp thời.
Tôi đánh giá rất là cao cái động thái này của nhà nước.
Và rất mong là.
Nhà nước và chính phủ tiếp tục có những cái.
Chính sách như thế này nữa để cho doanh nghiệp.
Chúng tôi có thể vực lại, vượt qua.
Được những cái khó khăn như này.
Nhà nước đã kịp thời có những cái chính sách.
Ví dụ như là giảm thuế.
Thu nhập doanh nghiệp.
Cho những đối tượng nhất định.
Cái chính sách giảm thuế.
Hoặc là những cái chính sách.
Về giãn giảm cái việc.
Thuế thuê đất chẳng hạn.
Thì đã làm cái động thái.
Hết sức hỗ trợ đối với doanh nghiệp.
Trong giai đoạn này.
Tuy nhiên những cái việc này nó cần phải.
Đẩy mạnh nhanh hơn nữa để các doanh nghiệp.
Thực sự được hưởng.
Bên cạnh đó, Bộ Tài chính.
Cũng đề xuất giảm 30% mức thuế giá trị.
Gia tăng đối với doanh nghiệp tổ chức hoạt động.
Trong một số nhóm lĩnh vực dịch vụ.
Miễn tiền chậm nộp phát sinh trong năm hai nghìn hai mươi.
hai nghìn hai mươi và năm hai nghìn hai mươi một
Hai năm chịu ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Đối với doanh nghiệp phát sinh lỗ liên tục trong 3 năm.
Từ năm 2018 đến năm 2020.
Theo tính toán của Bộ Tài chính.
Việc thực hiện các giải pháp trên.
Có thể làm giảm thu ngân sách khoảng 20.000 tỷ đồng.
Điều này gây áp lực lên cân đối ngân sách.
Nhưng sẽ có tác động lớn, thể hiện.
Sự đồng hành quan tâm của nhà nước.
Trong hỗ trợ doanh nghiệp, giúp họ.
Tiếp tục hoạt động, đóng góp vào tiến trình.
Khôi phục nền kinh tế.
Vâng, những chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Đã kịp thời tháo gỡ khó khăn.
Cho doanh nghiệp, giúp cho họ.
Trong tài khoản ngắn hạn có điểm tựa, có chi phí.
Có các khoản giảm thuế.
Để tái đầu tư, tái cấu trúc lại công ty.
và cũng như là phục hồi bền vững.
Và theo các chuyên gia, đây là gói hỗ trợ.
Mang đầy tính nhân văn và thực sự có ý nghĩa.
Đối với cộng đồng doanh nghiệp.
Ngay trong lúc này.
Trong cái thời gian mà diễn biến dịch Covid.
Thì chúng tôi cũng thấy là.
Các cấp đảng chính quyền từ trung ương đến địa phương.
Thì cũng đã có rất là nhiều các cái gói hoạt động.
Để nhằm hỗ trợ cho.
Các gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Và đặc biệt là các cái doanh nghiệp.
Thì chúng tôi cũng thấy được là những cái việc làm đấy.
Của Đảng, của Chính phủ.
Của nhà nước là cũng rất là hợp lòng dân.
Và cũng rất là thiết thực.
Và cũng rất là ý nghĩa.
Đối với lại các cái doanh nghiệp.
Trong cái bối cảnh diễn biến dịch Covid 19.
Chính phủ có biện pháp giảm thuế như vậy.
Thì tuy rằng ngân sách.
Thu ngân sách thì sẽ bị giảm xuống.
Sức mua của xã hội.
Gồm có sức mua của người tiêu dùng.
Cũng như sức mua của các doanh nghiệp.
Tăng lên dẫn đến chuyện là.
Các doanh nghiệp sẽ có nhiều cơ hội.
Cung cấp được nhiều hàng hóa.
Hơn cho xã hội.
Như vậy là tôi đánh giá là.
Một biện pháp kịp thời.
Để mà khắc phục.
Cái khủng hoảng.
Vào thời điểm như thế này.
Và ngay sau khi.
Quốc hội ban hành nghị quyết số 30.
Ngày 28 tháng 7 năm 2021.
Nhằm hỗ trợ doanh nghiệp, người dân.
Chịu tác động của dịch bệnh.
Bộ Tài chính đã đề xuất nhiều gói hỗ trợ khác nhau.
Trong đó có việc giảm 30.
Thuế thu nhập doanh nghiệp, giảm 50.
Thuế cho các hộ kinh doanh.
Và chính phủ đã cơ bản nhất trí yêu cầu.
Rút gọn thủ tục để sớm trình.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội trước ngày 10 tháng 8.
Cái gói mà.
Giãn hoãn nộp thuế.
Cũng như tiền thuê đất.
Và giảm 30%.
Cái thuế thu nhập doanh nghiệp này.
Nó được các cái doanh nghiệp đánh giá rất cao.
Vì cái tính hiện thực.
Và cái tính đơn giản.
Cũng như dễ thực hiện.
Của cái việc mà.
Thực hiện cái chính sách này.
Nó là một trong những cái.
Đòn bẩy thúc đẩy.
Sự phát triển của các doanh nghiệp.
Trong cái thời gian vừa qua.
Cũng như nó có thể tiếp tục phát huy.
Cái vai trò tác dụng trong 6 cái tháng cuối.
Năm 2021 này.
Cái chính sách này.
Nó sẽ tháo gỡ được rất nhiều.
Khó khăn cho một cái.
Bộ phận rất lớn.
Cái tháo gỡ này rất là đáng ghi nhận.
Và tôi nghĩ rằng là.
Xã hội cũng như các doanh nghiệp.
Những người kinh doanh sẽ rất phấn khởi.
Thực hiện mục tiêu kép.
Vừa phòng chống dịch.
Vừa phát triển kinh tế xã hội.
Nhiều doanh nghiệp dù bản thân tự cố gắng xoay sở.
Nhưng vẫn rất cần có các chính sách hỗ trợ.
Từ chính phủ, từ các bộ, ngành.
Từ đó để các doanh nghiệp thấy rằng.
Mình không đơn độc mà trái lại.
Sẽ vững tin và yên tâm hơn rất nhiều.
Trong sản xuất kinh doanh.
Mậu Dương nguyên là chuyên viên phòng.
Tài nguyên và Môi trường huyện Di Linh về hành.

Được quy định tại khoản hai.
nguyên là chuyên viên phòng tài nguyên và môi trường huyện di linh
Dân huyện Di Linh phân công làm thành viên của hội đồng đền bù.
Giải phóng mặt bằng của huyện Di Linh.
Trên cơ sở đó, Dương trực tiếp tham mưu.
Trong công tác thu hồi đất phục vụ đền bù.
Hỗ trợ giải phóng mặt bằng thi công.
Công trình lòng hồ thủy điện Đồng Nai ba.
Thuộc xã Đinh Trang Thượng, huyện Duy Linh.
Tuy nhiên khi tiến hành thẩm định.
Dương đã tham mưu cho lãnh đạo địa phương.
Ban hành các quyết định thu hồi đất không đúng.
Theo quy định của pháp luật.
Dẫn đến hậu quả ubnd huyện Di Linh phê duyệt.
Chi trả tiền bồi thường cho 6 hộ gia đình.
Ở địa phương với diện tích hơn 19.
m hai đất không đúng quy định.
Sự thiếu trách nhiệm trong công tác của Dương.
Đã gây hậu quả nghiêm trọng.
Làm thiệt hại cho ngân sách nhà nước gần 2 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra công an huyện Di Linh.
Đã khởi tố bắt tạm giam 3 tháng.
Nguyễn Mậu Dương để điều tra và xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến chùm buôn lậu.
Nguyễn Thị Kim Hạnh, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố.
Bốn bị can về tội vận chuyển.
Trái phép tiền tệ qua biên giới.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an An Giang.
Trong quá trình điều tra vụ án vận chuyển.
Trái phép 51 kg vàng.
Do Nguyễn Thị Kim Hạnh.
tức mười tường sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi bốn
trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang cầm đầu.
Công an An Giang đã làm rõ.
Điều tra và làm rõ vụ vận chuyển.
Trái phép tiền tệ qua biên giới.
Liên quan bốn bị can.
Gồm Phạm Thanh Sang, Nguyễn Văn Lê.
Hồ Tuấn Linh và Nguyễn Văn Minh.
Cùng chú tại xã Đa Phước, huyện An Phú.
Do Nguyễn Thị Kim Hạnh cầm đầu.
Tại cơ quan công an.
Bốn bị can này đã khai nhận vào ngày 24 tháng 6.
Trong lúc vận chuyển trái phép 470.000 usd.
Từ Campuchia về Việt Nam.
Bằng xuồng máy.
Các đối tượng đã bị lực lượng biên phòng An Giang.
Bắt giữ xuồng máy cùng toàn bộ.
470.000 usd tại khu vực rạch.
Thuộc địa bàn tổ 6 khóm Vĩnh Chánh 1.
phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc.
Còn bốn đối tượng đã bỏ chạy thoát thân.
Và sau khi các bị can khai nhận hành vi phạm tội.
Của mình, công an An Giang đã chuyển hồ sơ.
Cho Bộ đội Biên phòng An Giang khởi tố vụ án.
Vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Và sau đó chuyển cho.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Điều tra vụ án theo thẩm quyền.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Ninh Bình.
Vừa phối hợp với công an huyện Yên Mô.
Tỉnh Ninh Bình kiểm tra và phát hiện.
Kho hàng hóa lớn không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tiến hành kiểm tra kho hàng tại xã Yên Tử.
Huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình.
Do Lê Thanh Bình làm chủ.
Lực lượng chức năng đã phát hiện tại kho hàng.
Có 100.000 chiếc khẩu trang.
Và hơn 10 tấn hàng hóa các loại.
Gồm quần áo, hơn 2.600 lọ vitamin E.
Hơn 2.700 chai mỹ phẩm.
Và nhiều loại hàng hóa khác.
Tổng giá trị hàng hóa khoảng 2 tỷ đồng.
Tất cả số hàng hóa trên không có hóa đơn.
Chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Lê Thanh Bình khai nhận.
Số hàng hóa trên Bình mua.
Tại nhiều công ty và các chợ đầu mối.
Ở thành phố Hà Nội về tập kết tại kho.
Để bán hàng online.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Ninh Bình.
Đã ra quyết định tạm giữ số hàng hóa trên.
Để xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin.
Kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi.
Các chương trình tiếp theo trên.